Nếu thấy trẻ gái có dấu hiệu phát triển dưới ngực, trẻ trai bắt đầu xuất hiện lông vùng dưới cánh tay là có thể kết luận trẻ đã dậy thì sớm.
Tuy nhiên, sự thật không phải như vậy, dậy thì sớm rất khó chuẩn đoán ngay cả những chuyên gia trong lĩnh vực này.
Sự giáo dục của cha mẹ có vai trò vô cùng quan trọng đối với trẻ dậy thì sớm.
Dưới đây là những thông tin về các giai đoạn phát triển của tuổi dậy thì, vấn đề dậy thì sớm và các phương pháp điều trị để các bậc cha mẹ tham khảo.
Một, các giai đoạn phát triển tuổi dậy thì. Mỗi giai đoạn phát triển tuổi dậy thì lại có những biểu hiện khác nhau ở nam và nữ.
Các giai đoạn này được các nhà chuyên môn phát hiện và đánh giá thời gian xác định khác nhau.
Và hiện nay chúng còn được gọi là giai đoạn Tanner.
Giai đoạn Tanner 1.
Giai đoạn 1 của tuổi dậy thì mô tả ngoại hình của trẻ trước khi xuất hiện bất cứ.
Dấu hiệu nào của tuổi dậy thì?
Vào cuối giai đoạn này, não bộ mới bắt đầu gửi những tín hiệu đặc biệt cho cơ thể để chuẩn bị quá trình thay đổi.
Trong giai đoạn này, vùng dưới đồi bắt đầu tiết ra hormone giải phóng gonadotropin, di chuyển đến khu vực tuyến yên.
Vùng nhỏ dưới não có khả năng tạo ra các hormone kiểm soát các tuyến khác trong cơ thể.
Tuyến yên cũng là tuyến tiết ra hai loại hormone LH và FSH, giúp điều hòa, kích thích sự phát triển của tuyến sinh dục.
Bao gồm buồng trứng và tinh hoàn một cách đồng bộ.
Các tín hiệu của não bộ có thể bắt đầu gửi các tín hiệu vào giai đoạn 8 tuổi ở trẻ nữ hay tầm 9 đến 10 tuổi ở trẻ nam.
Tuy nhiên, sẽ không có bất cứ thay đổi nào để có thể nhận ra trong thời điểm này.
Giai đoạn Tanner 2.
Giai đoạn 2 đánh dấu quá trình bắt đầu phát triển các thay đổi về mặt thể chất, hormone bắt đầu gửi các tín hiệu đi khắp cơ thể.
Ở trẻ nữ, dấu hiệu đầu tiên có thể bắt đầu khoảng từ 9 đến 10 tuổi.
Những dấu hiệu có thể thấy sớm nhất nhưng.
Phát triển núm vú, gây ngứa hoặc cảm giác mềm.
Đây là điều hoàn toàn bình thường.
Việc phát triển núm vú cũng khác biệt về kích cỡ và tốc độ.
Đôi khi bạn có thể thấy núm vú bên này lớn hơn hay nhỏ hơn bên kia.
Vùng quanh núm vú cũng nở ra và sậm màu hơn.
Một trong những dấu hiệu cũng rất dễ nhận ra đó là lông mu.
Phần lông trên môi âm đạo cũng bắt đầu mọc lên.
Vùng tử cung cũng phát triển sớm hơn.
Theo nghiên cứu, trẻ nữ có chỉ số BMI cao sẽ tiến triển giai đoạn này sớm hơn.
Và trẻ nữ da đen cũng sẽ phát triển sớm hơn trẻ nữ da trắng.
Ở trẻ nam, dậy thì thường bắt đầu vào khoảng 11 tuổi.
Dấu hiệu đầu tiên có thể nhận ra là tinh hoàn và da quanh tinh hoàn bắt đầu nở to.
Đồng thời, lông mu vùng quanh gốc dương vật cũng bắt đầu mọc lên.
Giai đoạn Tanner 3, đây là giai đoạn các thay đổi thể chất xuất hiện rõ ràng.
Ở trẻ nữ, các thay đổi thể chất xuất hiện thường sau 12 tuổi.
Bao gồm núm vú tiếp tục nở ra và phát triển hơn.
Lông mu dày hơn và xoăn hơn, lông nách bắt đầu hình thành.
Dấu hiệu của mụn bắt đầu xuất hiện ở trên mặt hay ở lưng.
Giai đoạn tăng chiều cao nhanh nhất có thể lên đến hơn 8 cm mỗi năm, hông và đùi bắt đầu tích mỡ.
Ở trẻ nam, các thay đổi thể chất xuất hiện thường sau 13 tuổi.
Bao gồm dương vật dài ra, tinh hoàn lớn hơn, mô vú có thể bắt đầu hình thành dưới núm vú.
Điều bình thường với nam trong độ tuổi thiếu niên và thường biến mất trong một vài năm.
Giấc mơ ướt át vào ban đêm. Chạm.
Tình lúc ngủ. Giọng bắt đầu thay đổi, cảm giác bị vỡ giọng và từ tông cao hạ xuống tông trầm hơn.
Cơ bắp bắt đầu nở to ra, tăng chiều cao có thể lên đến hơn 8 cm mỗi năm.
Giai đoạn Tanner 4. Giai đoạn 4 là giai đoạn diễn ra mạnh mẽ nhất các sự thay đổi.
Ở trẻ nữ, các thay đổi bắt đầu khoảng tuổi 13 có thể kể đến các dấu hiệu như.
Vú có hình dạng đầy đặn hơn, rất nhiều trẻ nữ có kỳ kinh đầu tiên.
Tốc độ tăng chiều cao có thể giảm xuống, không nhanh như giai đoạn 3, lông mô tiếp tục dày hơn nữa.
Ở trẻ nam, tinh hoàn, dương vật và bìu tiếp tục to lên, màu da bìu có thể sậm hơn.
Lông nách bắt đầu mọc, giọng trầm trở thành đặc trưng hoặc có thể vĩnh viễn, xuất hiện mụn trứng cá.
Giai đoạn Tanner 5, đây là giai đoạn cuối cùng đánh dấu sự kết thúc của quá trình trưởng thành về mặt cơ thể.
Ở trẻ nữ, vũ đạt kích cỡ hình dạng gần như sát người trưởng thành, cho dù vẫn có thể thay đổi đến tuổi 18.
Chu kỳ kinh nguyệt bắt đầu đều hơn sau 6 tháng đến 2 năm. Đạt được chiều cao người trưởng thành sau từ 1 đến 2 năm tính từ kỳ kinh đầu tiên của cơ thể.
Phần lông mu có thể dày hơn và đến tận vùng đùi trong.
Cơ quan sinh sản và bộ phận sinh dục phát triển đầy đủ, hông, đùi, mông đầy đặn.
Ở trẻ nam, dương vật, tinh hoàn và bìu đạt kích cỡ người trưởng thành, lông mu.
Dương vật dài và có thể chạm vùng đùi.
Râu bắt đầu phát triển và mọc dài hơn, tăng chiều cao có thể chậm hơn, nhưng tăng cơ bắp vẫn tiếp tục phát triển.
Đa phần đến tuổi 18, các trẻ nam thường đạt đến đỉnh điểm của tăng trưởng.
Một số thay đổi thường gặp trong giai đoạn dậy thì.
Mụn trứng cá, mụn có thể là vấn đề gặp phải ở cả trẻ nam và nữ.
Sự thay đổi hormone khiến tích tụ dầu trên da và làm tắc nghẽn lỗ chân lông.
Mụn có thể lên ở trên mặt, lưng hay ngực.
Một số người thường gặp tình trạng mụn nặng hơn so với người khác.
Mụn cũng có thể liên quan đến tiền sử gia đình.
Nói chung, cha mẹ nên dạy trẻ chăm sóc bản thân bằng cách rửa sạch vùng bị mụn và sử dụng những loại thuốc đặc trị để điều trị.
Mụn có thể tự điều trị tại nhà và trong một số trường hợp nặng thì tốt hơn hết là tìm đến sự giúp đỡ của các chuyên gia về da liễu.
Mùi cơ thể.
Các tuyến mùi lớn trên cơ thể phát triển trong suốt quá trình dậy thì.
Để tránh mùi cơ thể gây khó chịu, bạn có thể bảo trẻ vệ sinh cơ thể thường xuyên, đặc biệt là sau khi hoạt động thể chất mức độ cao, hoặc bạn cũng có thể bảo trẻ sử dụng các chất khử mùi chuyên biệt.
Dậy thì là một thử thách cho cả trẻ và cha mẹ.
Những sự thay đổi trong quá trình này bao gồm thể chất, hormone và kéo theo cả cảm xúc.
Các bậc cha mẹ nên để ý đến trẻ, không chỉ là cảm xúc và cả các hành vi khác nhau.
Một điều quan trọng là các bậc cha mẹ nên kiên nhẫn và thấu hiểu trẻ.
Đây là giai đoạn trẻ.
Cảm thấy không an toàn về những thay đổi của bản thân, bao gồm cả việc hình thành mụn.
Vì vậy, hãy trao đổi với trẻ một cách thẳng thắn, giúp trẻ cảm thấy bình tĩnh để hiểu rằng đây là những hoạt động hết sức bình thường của cơ thể.
Nếu có vấn đề nào bất thường, bạn nên tham khảo ý kiến của bác sĩ để được tư vấn kịp thời.
Bạn cho rằng chuẩn đoán hiện tượng dậy thì sớm ở trẻ khá đơn giản.
Nếu thấy trẻ gái có dấu hiệu phát triển ngực, trẻ trai bắt đầu xuất hiện lông ở dưới cánh tay là có thể kết luận như vậy, trẻ đã dậy thì sớm.
Sự thật không phải như vậy, dậy thì sớm rất khó chuẩn đoán đối với ngay cả những chuyên gia trong lĩnh vực này.
Theo số liệu thống kê của Trung tâm Nhi khoa Quốc gia Washington, Mỹ, rất nhiều bậc phụ huynh đưa trẻ đến khám với tâm trạng thực sự lo lắng mà không có lý do chính đáng nào cả.
Và chỉ khoảng 10% trong số các trẻ em được cha mẹ đưa đến khám thực sự có tình trạng dậy thì sớm.
Nhiều trẻ nhỏ đưa tới khám xuất hiện các dấu hiệu như phát triển ngực sớm hoặc màu ương mu.
Những trường hợp này không kèm theo các dấu hiệu khác, do đó không được chuẩn đoán là dậy thì sớm.
Nếu bạn nghĩ con mình đang có dấu hiệu của dậy thì sớm thì đừng vội kết luận, hãy đưa trẻ đi khám bác sĩ nội tiết nhi khoa để hiểu rõ hơn và được chuẩn đoán chính xác hơn.
Phân loại các dạng dậy thì sớm.
Có nhiều cách phân loại hiện tượng dậy thì sớm, phổ biến nhất là tình trạng dậy thì sớm trung ương.
Xảy ra khi não bộ khởi động quá trình dậy thì bằng cách kích thích giải phóng sớm nhiều loại hormone khác nhau.
Kéo theo đó là sự hoạt động sớm của trục dưới đồi, tuyến yên, tuyến sinh dục.
Dậy thì sớm ngoại vi ít gặp hơn, trong đó các hormone sinh dục tăng cao do bệnh lý tuyến sinh dục hay thượng thận.
Một số trường hợp đặc biệt có thể do bài tiết lạc chỗ các hormone hướng sinh dục.
Vậy, các bác sĩ sẽ làm gì để có thể chuẩn đoán và lên kế hoạch điều trị cho những trường hợp dậy thì sớm?
Để chẩn đoán dậy thì sớm, bác sĩ sẽ hỏi và thực hiện một số bài kiểm tra bao gồm.
Hỏi tiền sử gia đình, nếu trong gia đình đã từng có trường hợp dậy thì sớm.
Khám tổng thể để đánh giá những thay đổi về mặt sinh lý và hình thể.
Xét nghiệm máu, đo mức nồng độ một số hormone và tuyến giáp.
Chụp X quang thường ở cánh tay và cổ tay để kiểm tra tuổi xương của trẻ.
Đây là cách để kiểm tra xem trẻ phát triển nhanh như thế nào.
Chụp cộng hưởng từ não bộ, cách này đôi khi được sử dụng để kiểm tra các vấn đề.
Bệnh lý gây dậy thì sớm trung ương như là khối u.
Tuy nhiên, biện pháp này không nên áp dụng rộng rãi cho mọi trẻ em.
Siêu âm buồng trứng có thể có ích trong một số trường hợp.
Phương pháp điều trị các dạng dậy thì sớm.
Đối với dậy thì sớm trung ương, hợp chất tương tự như hormone GnRH.
Là phương pháp điều trị chuẩn hiện nay.
Chất này có tác dụng ức chế việc tiết các hormone của tuyến yên.
Làm thúc đẩy quá trình dậy thì.
Thuốc này được sử dụng bằng nhiều cách, tiêm bắp mỗi tháng một lần.
Hoặc tiêm dưới da hàng ngày.
Cấy dưới da mặt trong cánh tay, dưới dạng tuyếp nhỏ sẽ giải phóng dần dần vào cơ thể.
Ngoài ra còn có dạng thuốc xịt mũi dùng hàng ngày nhưng ít phổ biến.
Hợp chất tương tự GnRH có tác dụng khá tốt.
Trong tháng đầu điều trị, những dấu hiệu của dậy thì có thể xuất hiện rõ rệt hơn.
Tuy nhiên sau đó chúng sẽ biến mất.
Theo Kaplowitz, các bạn gái ngực sẽ thu nhỏ lại sau từ 6 đến 12 tháng điều trị.
Một số trường hợp khác, chúng gần như biến mất hoàn toàn.
Các tác dụng phụ của hợp chất tương tự GnRH thường nhẹ.
Gồm có đau đầu, các triệu chứng mãn kinh như nóng bừng mặt và áp xe tại vị trí tiêm.
Không có bằng chứng nào cho thấy những chất này sẽ gây ra những vấn đề lâu dài.
Các biện pháp điều trị dậy thì sớm trung ương khác bao gồm progestin.
Tiêm progestin cũng được coi là biện pháp điều trị chuẩn cho dậy thì sớm trung ương.
Tuy nhiên, thuốc này kém tác dụng hơn so với hợp chất tương tự GnRH.
Các biện pháp khác, phẫu thuật và xạ trị có thể cần thiết trong trường hợp dậy thì sớm trung ương được kích hoạt do một khối u ở não.
Việc cắt bỏ khối u không phải luôn luôn giải quyết được tất cả các triệu chứng.
Vậy các biện pháp này có tác dụng duy trì bao lâu?
Điều này phụ thuộc vào mỗi cá nhân và tốc độ lớn của trẻ.
Một vài nghiên cứu cho rằng các biện pháp này sẽ không có tác dụng khi trẻ trên 11 tuổi.
Tuy việc điều trị dậy thì sớm trung ương có hiệu quả khá tốt nhưng không phải áp dụng cho mọi trẻ em. Dưới đây là một số điều bác sĩ cần phải cân nhắc.
Thời điểm kể từ lúc chuẩn đoán, sau khi quan sát thấy những dấu hiệu dậy thì sớm ở trẻ, bác sĩ có thể phải đợi tới 6 tháng trước khi quyết định điều trị cho trẻ.
Bởi vì ở một số trẻ có dấu hiệu rõ ràng của dậy thì sớm, các triệu chứng lại có dấu hiệu chậm hay tự chấm dứt, khi đó việc điều trị sẽ không cần thiết.
Tuổi của trẻ, trẻ càng nhỏ thì bác sĩ càng khuyến cáo điều trị. Một cô bé 7 tuổi rưỡi với dấu hiệu dậy thì sớm có thể không cần điều trị bởi đây là độ tuổi gần với thời điểm bình thường của dậy thì.
Việc điều trị có thể mang lại hiệu quả tốt hơn đối với trẻ khoảng 5 đến 6 tuổi.
Tốc độ phát triển. Tốc độ dậy thì là mấu chốt của vấn đề. Nếu một cô bé có dấu hiệu của phát triển ngực nhưng quá trình này xảy ra chậm thì bác sĩ có thể khuyến cáo không cần điều trị.
Tuy nhiên, nếu tốc độ phát triển quá nhanh, thậm chí với cả trẻ lớn thì điều trị có thể là điều cần thiết.
Chiều cao hiện tại, Karlofowitz nói rằng nếu không được điều trị, phần lớn trẻ bị dậy thì sớm trung ương sẽ đạt tới chiều cao trung bình như người lớn.
Tuy nhiên, một số trẻ sẽ có nguy cơ bị lùn khi trưởng thành, nhất là những trẻ dưới 6 tuổi và những trẻ thấp hơn so với tuổi trung bình khi chúng bắt đầu xuất hiện những dấu hiệu thay đổi này.
Đối với những trẻ này thì bác sĩ khuyên nên điều trị.
Sự trưởng thành về mặt cảm xúc.
Điều này có liên quan tới tuổi, nhưng đó là một vấn đề riêng biệt.
Một vài trẻ sẽ có khoảng thời gian khó khăn do những thay đổi về thể chất và cảm xúc ở tuổi dậy thì.
Một số bé gái sẽ cảm thấy bối rối hay sợ hãi khi kinh nguyệt xuất hiện.
Đối với trường hợp dậy thì sớm ngoại biên.
Việc điều trị hoàn toàn khác phụ thuộc vào nguyên nhân gây nên hiện tượng này.
Trong một số trường hợp, cần phải phẫu thuật để loại bỏ khối u hay u nang khỏi buồng trứng hay tinh hoàn. Đôi khi thuốc điều trị cũng có tác dụng tốt.
Cha mẹ cần làm gì khi trẻ dậy thì sớm?
Nếu bạn nghĩ rằng con bạn có những dấu hiệu của dậy thì sớm, cần tìm kiếm sự giúp đỡ ngay.
Nếu để quá trễ, mọi chuyện sẽ khó kiểm soát hơn. Không có một công thức chắc chắn để quyết định khi nào trẻ được điều trị.
Điều quan trọng là phải tìm được bác sĩ hay chuyên gia mà bạn cảm thấy tin cậy.
Cha mẹ hãy cố gắng giữ bình tĩnh và giúp trẻ cảm thấy an tâm.
Nếu trẻ cảm thấy tự ti về những thay đổi cơ thể hay bị trêu chọc ở trường, hãy nhờ đến sự giúp đỡ tư vấn của bác sĩ điều trị có kinh nghiệm.
Tuy nhiên, cha mẹ lưu ý không nên phó mặc mọi chuyện cho bác sĩ.
Sự giáo dục của cha mẹ có vai trò rất quan trọng trong vấn đề dậy thì sớm ở trẻ.
Cha mẹ cần nói cho trẻ về những vấn đề gặp phải khi cơ thể thay đổi, giúp trẻ chủ động sẵn sàng đón nhận những thay đổi này.
Một trong số những điều quan trọng nhất mà bạn có thể làm là hãy cố gắng trấn an trẻ rằng trẻ hoàn toàn bình thường.
Cha mẹ nên giúp trẻ hiểu rằng chứng dậy thì sớm không phải là một vấn đề quá nghiêm trọng và có thể can thiệp được.
Trẻ chỉ đang trải qua quá trình phát triển bình thường mà ai cũng phải trải qua.
Chỉ khác một điều, trẻ sẽ bắt đầu giai đoạn dậy thì sớm hơn các bạn khác cùng trang lứa một chút thời gian.
Nhưng điều đó là hoàn toàn bình thường.
Dậy thì là lúc trẻ phát triển mạnh, nhanh về thể lực.
Sự thay đổi của hệ thần kinh nội tiết mà nổi bật là sự hoạt động của các tuyến sinh dục tăng lên.
Gây ra những biến đổi về hình thức và sự tăng trưởng của cơ thể trẻ.
Lúc này, sự phát triển và hoàn thiện về cơ thể đòi hỏi trẻ cần phải có một chế độ dinh dưỡng thật tốt.